Chuyển sang một hoạt động thiết thực khác. Thưa quý vị, Công an thành phố Cần Thơ vừa phối hợp với.
Bệnh viện Huyết học Truyền máu Cần Thơ tổ chức hiến máu tình nguyện, góp phần bổ sung vào.
Ngân hàng máu sạch của địa phương.
Trong bối cảnh tình hình dịch Covid-19 diễn biến phức tạp, cả nước ta tập trung phòng chống dịch bệnh.
Tình trạng khan hiếm máu để cứu người đang ngày càng diễn ra trầm trọng.
Trước tình hình đó, đồng chí Thiếu tướng Nguyễn Văn Thuận, Ủy viên Ban Thường vụ Thành ủy.
Bí thư đảng ủy, Giám đốc Công an thành phố Cần Thơ, trưởng ban chỉ đạo hiến máu tình nguyện.
Công an thành phố đã phát động cán bộ chiến sĩ tham gia hiến máu tình nguyện với phương châm.
Một giọt máu triệu tấm lòng.
Để đảm bảo an toàn, ban chỉ đạo đã bố trí giãn cách, thực hiện nghiêm việc đeo khẩu trang.
Sát khuẩn đo thân nhiệt cho gần 100 đoàn viên thanh niên, cán bộ chiến sĩ công an thành phố Cần Thơ.
Tham gia hiến máu.
Đợt hiến máu lần này, ban chỉ đạo hiến máu tình nguyện đã thu gần 90 đơn vị máu.
Góp phần bổ sung vào ngân hàng máu sạch của thành phố.
Đây là hoạt động thiết thực hưởng ứng lời kêu gọi của Tổng Bí thư và Bộ trưởng Bộ Công an.
Thông qua hai đợt phát động hiến máu tình nguyện, cán bộ chiến sĩ công an các đơn vị thuộc công an.
Thành phố Cần Thơ đã tham gia hiến máu tình nguyện hơn 300 lượt chia sẻ phần nào khó khăn.
Kịp thời cung cấp cho những trường hợp cấp cứu và phẫu thuật cần nhiều máu.